Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục ngày thứ ba xét xử đại án buôn lậu xăng dầu.
Tại phiên xét xử, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã công bố toàn bộ số tài sản đã thu giữ của các bị cáo.
Kê biên hơn 221 tỷ đồng, 50 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và nhiều tài sản khác.
Theo cáo trạng, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai xác định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Đồng Nai còn kê biên 17 tàu chở xăng lậu.
Hai xe bồn, ba ô tô, hai xe máy, tạm giữ 65 điện thoại di động.
Cơ quan điều tra niêm phong 2,5 triệu lít xăng RON 95 nhập lậu và thu giữ hơn 20 kg chất bột màu dùng để pha vào xăng nhập lậu, tạo màu bán thị trường.
Ngoài ra còn phong tỏa 41 tài khoản ngân hàng của các bị cáo với tổng số tiền hơn 173 tỷ đồng.
Tạm dừng giao dịch một tài khoản với số tiền 46,5 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra kê biên 50 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở các tỉnh Sóc Trăng, Đồng Tháp, Long An, Hậu Giang, Đồng Nai.
Bình Dương, Bình Phước và thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời tạm giữ hơn 221 tỷ đồng, gần 300.000 đô la Mỹ, 500 đô la Singapore và một thẻ ATM.
Toàn bộ số tiền nói trên đã được nộp vào tài khoản của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.